Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì ngành y tế đã phối hợp với các bộ ban ngành và cơ quan có liên quan.
Bố trí hơn 500 cán bộ y tế cùng các phương tiện thuốc men để chăm sóc y tế cho những vị khách quý đến với Hà Nội tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế những ngày này, quân số trực luôn được bảo đảm là 10 bác sĩ, nhân viên y tế của hai bệnh viện Sanh Pôn và Hữu Nghị.
Nhằm bảo đảm công tác ứng trực, xử lý những tình huống đột xuất, phục vụ công tác cấp cứu.